Thời điểm giao mùa được cho là thuận lợi cho các căn bệnh phát triển mạnh.
Đây cũng là nguyên nhân khiến số trẻ em nhập viện điều trị về các bệnh lý hô hấp.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương gia tăng nhanh chóng.
Điều đáng nói là năm nay, số trẻ sơ sinh bị mắc viêm phổi nặng.
Do virus hợp bào hô hấp RSV tăng đột biến.
Chiếm khoảng 40% trong tổng số trẻ mắc các bệnh lý hô hấp.
Và đã có 3 trẻ tử vong vì bệnh này.
Bệnh nhi này vừa được đưa vào điều trị tại khoa sơ sinh của Bệnh viện Nhi Trung ương.
vì viêm phổi nặng. Gia đình cho biết bác sĩ chẩn đoán bị bệnh do nhiễm virus hợp bào RSV.
Tại khoa hồi sức cấp cứu sơ sinh của Bệnh viện Nhi Trung ương.
Hiện đang điều trị cho gần 200 bệnh nhi thì có tới gần 60 trẻ viêm phổi nặng.
Do nhiễm virus hợp bào hô hấp RSV.
Theo các bác sĩ, virus này có thể gây bệnh nặng cho trẻ sơ sinh.
Nhưng tỷ lệ không cao và gặp nhiều ở nhóm trẻ sinh thiếu tháng.
Hoặc trên nền một bệnh lý.
Cái virus hợp bào hô hấp này thì nó là một cái nguyên nhân gây ra cái tình trạng viêm phế quản phổi.
Ở cái lứa tuổi trẻ nhỏ này.
Khá là phổ biến và thật ra thì thường mắc phải trong cộng đồng.
Tuy nhiên thì chỉ có một số những cái đối tượng nguy cơ cao.
Ví dụ như là đối với trẻ sơ sinh là những cái đối tượng có những cái bệnh lý nền đặc biệt.
Ví dụ như những cái bệnh tim bẩm sinh hay là những cái tình trạng các cái cháu đẻ non.
Cân nặng thấp thì đấy là những cái đối tượng nguy cơ cao và bệnh nó có thể diễn biến nặng.
Các bác sĩ cho biết trẻ mắc virus này thường có biểu hiện giống với cảm lạnh.
Như chảy nước mũi, ho khan, sốt nôn, ăn kém.
Đặc biệt đối với trẻ sơ sinh có thể gây suy hô hấp rất nhanh.
Trong trường hợp nặng, trẻ còn có biểu hiện như thở nhanh, khò khè, khó thở và tím tái.
Thậm chí là ngừng thở.
Vì vậy các bậc cha mẹ cần chú ý theo dõi sức khỏe của trẻ.
Và khi phát hiện dấu hiệu bất thường, đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất.
Để trẻ được khám lâm sàng và chuẩn đoán kịp thời.
Đầu tiên là các ông bố bà mẹ phải cho em bé ở các em bé ở những cái môi trường thoáng.
Môi trường sạch nhất có thể.
Và tránh những đưa các em bé ra những cái chỗ đông người, tránh tiếp xúc với nhiều người.
Và đặc biệt với em bé sơ sinh thì chúng ta nên để cho em bé ở trong phòng, những cái phòng thoáng.
Có thể chỉ là những người chăm sóc chính của em bé tiếp xúc trực tiếp thôi.
Như là bố mẹ và bà rồi người giúp việc.
Chứ tránh những cái tình trạng người lạ đến thăm.
Sau đó thì bế em bé lên và cũng có thể là gây cho em bé bị mắc cái tình trạng bệnh này.
Hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu cho virus này nên khi mắc bệnh, trẻ không cần dùng kháng sinh.
Mà chỉ điều trị triệu chứng như rửa mũi, long đờm, vỗ rung cho trẻ dễ thở.
Bệnh sẽ tự khỏi sau 2 tuần nếu không có biến chứng như nhiễm thêm vi khuẩn, suy hô hấp.
Vì vậy các bậc cha mẹ không nên quá lo lắng đưa con nhập viện dẫn đến quá tải không cần thiết.
Và lây chéo các bệnh lý khác trong bệnh viện.